Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với đối tượng Phan Ngọc Sơn, trú tại xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi chống người thi hành công vụ.
Ngày 20 tháng 9 năm 2021, mặc dù đang trong thời gian phong tỏa giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch covid mười chín.
Nhưng Phan Ngọc Sơn không đội mũ bảo hiểm, không mang khẩu trang.
Đã điều khiển xe mô tô đi qua chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Tại thôn 2 xã Đồng Trạch, huyện Bố Trạch.
Khi các lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt yêu cầu dừng xe.
Đối tượng không chấp hành, có lời nói thô tục với lực lượng tại đây.
Đồng thời lái xe qua chốt.
Lực lượng công an xã Đồng Trạch đã tiến hành kiểm tra lập biên bản vụ việc.
Biên bản vi phạm hành chính về lỗi không thực hiện biện pháp bảo vệ cá nhân.
Phòng chống dịch bệnh đối với Sơn, nhưng đối tượng không ký vào biên bản và bỏ đi.
Sau đó quay lại đánh một đồng chí công an xã đang làm nhiệm vụ tại đây.
Lực lượng công an đã khống chế bắt giữ đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật. Xe nào không?
Tại cơ quan công an, đối tượng Phan Ngọc Sơn đã thừa nhận toàn bộ hành.